chúng ta nguyễn thế hùng luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao nhiều năm đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở và được bộ trưởng bộ công an giám đốc công an tỉnh tặng nhiều bằng khen giấy khen